Thủ tướng đề nghị sớm thúc đẩy việc lập quan hệ chính thức giữa Việt Nam và Liên minh châu Phi.
Thủ tướng cũng gợi ý một số hướng để các nhà ngoại giao Trung Đông châu Phi cùng với Bộ Ngoại giao và các bộ ngành Việt Nam.
Cùng nghiên cứu thúc đẩy, phát huy quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và các nước Trung Đông châu Phi.
Biến tin cậy chính trị thành những kết quả hợp tác cụ thể và trong đó chú trọng thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Thủ tướng đánh giá cao sáng kiến lần đầu tiên tổ chức hội nghị gặp mặt đại sứ.
Các nước Trung Đông, Châu Phi năm 2019 của Bộ Ngoại giao Việt Nam với sự tham dự của 300 đại biểu.
Trong đó có 44 trưởng cơ quan đại diện ngoại giao thường trú và không thường trú.
Lãnh sự danh dự của các quốc gia Trung Đông, châu Phi tại Việt Nam, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng.
Và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với các nước bạn bè Trung Đông, châu Phi.
Thay mặt đoàn, Đại sứ Cộng hòa Djibouti, ông Ahmed Araita Ali cho biết Liên minh châu Phi đã khởi động.
Một thỏa thuận thương mại tự do.
Toàn châu lục. Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ có xu hướng gia tăng, hợp tác Trung Đông, châu Phi và Việt Nam.
Minh chứng cho tầm quan trọng của nhu cầu mở cửa thị trường.
Việt Nam nên tranh thủ cơ hội những khu vực thương mại tự do hiện có ở châu Phi và Trung Đông.
Điều này sẽ giúp Việt Nam phân phối hàng hóa một cách hiệu quả với chi phí thấp ở một số quốc gia trong khu vực.
Tiếp đồng chí Manmiaka Diaz, Bộ trưởng Ngoại thương và Đầu tư nước ngoài Cuba, Thủ tướng nhấn mạnh.
Quan hệ Việt Nam Cuba là.
Gắn bó máu thịt sâu sắc, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn hợp tác chặt chẽ để bảo đảm cung cấp ổn định gạo cho Cuba.
Thúc đẩy các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Cuba.
Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ Cuba về phát triển cơ sở hạ tầng viễn thông và bảo đảm an ninh mạng.
Bộ trưởng Malmierca Díaz cho biết nền kinh tế Cuba hiện gặp nhiều khó khăn do chính sách bao vây cấm vận.
Tuy nhiên, Cuba vẫn đang nỗ lực vươn lên.
Cuba trân trọng và đánh giá cao đối tác Việt Nam cung cấp gạo cho nước này trong thời gian qua.
Mong chính phủ Việt Nam tạo điều kiện để các doanh nghiệp Việt Nam tiếp tục cung cấp gạo cho Cuba.
Hiện hai nước đang nỗ lực phấn đấu đạt kim ngạch thương mại song phương lên 500 triệu đô la Mỹ vào năm tới.
Tiếp đại sứ Vương quốc Ả Rập Xê Út, ông Saud Al Suelim, Thủ tướng bày tỏ tin tưởng đại sứ sẽ có nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam.
Đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Thúc đẩy quan hệ hai nước trên mọi mặt.
Trong đó có thương mại và đầu tư.
Thủ tướng cũng đề nghị hai nước phối hợp tốt và ủng hộ trên các diễn đàn đa phương.
Nhấn mạnh năm 2020 là năm quan trọng với cả hai nước khi Việt Nam là chủ tịch ASEAN và Ả Rập Xê Út là chủ tịch G20.
Thủ tướng mong muốn hai nước nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương và đa phương.
Đại sứ Ả Rập Xê Út nhấn mạnh Ả Rập Xê Út rất coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ này, nhiệm vụ quan trọng của đại sứ là thúc đẩy quan hệ hai nước trên mọi lĩnh vực.
Trong đó có thương mại và đầu tư.
Đại sứ bày tỏ tin tưởng trong nhiệm kỳ của mình sẽ chứng kiến sự phát triển không ngừng của Việt Nam.
Đồng thời mong muốn nhận được sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 37.
Sáng nay 10 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận cho ý kiến về dự án Luật Thanh niên sửa đổi.
Các ý kiến thống nhất với sự cần thiết sửa đổi luật thanh niên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì cuộc họp.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội nhận định.
Về cơ bản, các chính sách được kế thừa với luật thanh niên năm 2005.
Tuy nhiên, nhiều chính sách còn chung chung và trồng lấn với nhiều lĩnh vực khác.
Do đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ban soạn thảo bám sát quy định của hiến pháp và các luật liên quan.
Những vấn đề về quyền và nghĩa vụ của thanh niên đã được quy định khá đầy đủ trong các luật chuyên ngành.
Nên khi tiếp cận với những quyền của thanh niên thì cần có cách tiếp cận mới hơn, tránh trùng lập.
Tại phiên làm việc chiều nay, cho ý kiến về kết quả giám sát về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững trên địa bàn vùng dân tộc thiểu số.
Miền núi giai đoạn 2012-2018, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đưa ra nhiều ý kiến liên quan đến những bất cập.
Trong việc triển khai chính sách này trên thực tế.
Như nhiều chính sách giảm nghèo còn trông chéo kém hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần ban hành nghị quyết giám sát về vấn đề này.
Chiều nay tại Hà Nội, Hội nghị các bộ trưởng về nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Xuyên quốc gia với sự tham dự của gần 200 đại biểu đại diện cho các nước và tổ chức quốc tế đã khai mạc.
Phát biểu tại hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình kỳ vọng.
Hội nghị sẽ là một diễn đàn thiết thực để lực lượng chức năng phòng chống ma túy các nước chia sẻ.
Trao đổi thông tin cập nhật về diễn biến tình hình, kết quả đấu tranh chấn áp tội phạm ma túy.
Cũng như bàn các giải pháp cụ thể và có hiệu quả để kịp thời ứng phó với tội phạm ma túy.
Gắn kết các cơ chế hợp tác khu vực hiện có với các nỗ lực chung của thế giới và các khu vực khác.
Khuyến khích các hoạt động hợp tác song phương giữa các quốc gia thành viên.
Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình đã tiếp ông Robert Caprot.
Phó trợ lý Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh năm 2019 là năm bản lề quan trọng để hai bên hướng tới kỷ niệm.
Năm năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao vào năm 2020, khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ, một trong những đối tác hàng đầu của Việt Nam.
Phó trợ lý Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ đã trao đổi về một số vấn đề ưu tiên trong chính sách kinh tế.
Của Hoa Kỳ nói chung và trong quan hệ hợp tác song phương với Việt Nam nói riêng.
Tình hình và triển vọng kinh tế khu vực, chính sách vĩ mô và ngoại hối của một số đối tác thương mại lớn của Hoa Kỳ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng lý luận phê bình văn học nghệ thuật Trung ương tổ chức hội nghị tập huấn.
Nâng cao trình độ nhận thức và năng lực quản lý, lãnh đạo văn học nghệ thuật.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đến dự khai mạc và phát biểu chào mừng hội nghị.
Từ năm 2009 đến nay, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương đã tổ chức 19 hội nghị tập huấn.
Cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý và những người hoạt động lý luận phê bình văn học nghệ thuật.
Nhằm thúc đẩy xây dựng và phát triển văn hóa là sự nghiệp của toàn dân, do Đảng lãnh đạo.
Nhà nước quản lý, nhân dân là chủ thể sáng tạo.
Chiều ngày 10 tháng 9, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến dự hội thảo quy hoạch phát triển bờ kè sông Sài Gòn và sông kênh nội thành.
Các giải pháp để hoàn thành cơ bản kè sông Sài Gòn, sông và kênh nội thành vào năm 2025.
Hội thảo với hơn 200 khách mời gồm chuyên gia trong và ngoài nước, doanh nghiệp nhằm tổng hợp dữ liệu.
Và đánh giá thực trạng hành lang bờ sông kênh rạch, tổng kết bài học kinh nghiệm thực tiễn.
Từ các dự án đã triển khai, nhận diện thách thức và cơ hội cho thành phố.
Đề xuất cơ chế chính sách làm cơ sở triển khai quy hoạch.
Kêu gọi đầu tư các dự án cải tạo.
Các tham luận tập trung nhiều vấn đề cần quan tâm như quy hoạch thiết kế đô thị tiền đề.
Cho một khu đô thị đáng sống, thích ứng biến đổi khí hậu.
Kinh tế địa phương gắn liền cảnh quan sông ngòi và kênh rạch.
Đề xuất một số kết cấu kè bờ sông, kênh rạch trên địa bàn.
Quy định pháp luật về quản lý phát triển hệ thống bờ kè, sông, kênh rạch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một số gợi ý hoàn thiện thể chế.
Chính sách và giải pháp tổ chức thực hiện.
Huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội sẽ tập trung nguồn lực phấn đấu.
lên quận giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi giao ban báo chí.
Do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 10 tháng 9.
Theo ông Nguyễn Xuân Linh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đông Anh.
Để đạt được mục tiêu này, thời gian tới huyện Đông Anh sẽ đánh giá lại.
Các tiêu chí kinh tế xã hội so với tiêu chí của đề án đầu tư xây dựng.
Huyện Đông Anh thành quận, đồng thời đã xây dựng kế hoạch thực hiện.
Bằng 15 đề án thành phần.
Trong đó huyện sẽ đẩy nhanh tiến độ lập quy hoạch các điểm dân cư phát triển.
Đô thị trên địa bàn làm cơ sở và căn cứ để thực hiện các dự án đầu tư.
Xây dựng hạ tầng giao thông kết hợp xử lý nước thải.
Đồng thời tiếp tục quan tâm đến phát triển giáo dục văn hóa.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường thanh tra tiếp công dân.
Giải quyết đơn thư và phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm chống lãng phí. Ngày hôm nay mùng 10 tháng 9 tại Hà Nội, Ban Bí thư đã họp xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai và đồng chí Hồ Văn Năm, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Sau khi xem xét tờ trình của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Yêu cầu cơ quan có thẩm quyền xem xét và xử lý kỷ luật về hành chính.
Đối với đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh tương ứng với kỷ luật Đảng.
Đối với đồng chí Hồ Văn Năm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và trưởng ban nội chính tỉnh ủy Đồng Nai.
Đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét để đồng chí thôi làm đại biểu Quốc hội khóa 14. Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Phan Văn Vĩnh, nguyên thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an về tội.
Ra quyết định trái pháp luật theo quy định tại khoản 2 điều 371 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, trong quá trình chỉ đạo điều tra vụ án Trương Huy Liệu và đồng phạm.
Về tội buôn lậu và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Ông Phan Văn Vĩnh, Thủ trưởng cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chỉ đạo việc ra quyết định xử lý vật chứng và tổ chức bán đấu giá.
Lô gỗ vật chứng của vụ án trái pháp luật. Việc làm này của ông Vĩnh đã gây thiệt hại đến lợi ích của.
Nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn.
Xã hội. Ông Phan Văn Vĩnh hiện là phạm nhân đang chấp hành án phạt 9 năm tù về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ tại trại giam Phú Sơn 4, Bộ Công an.
Theo quyết định thi hành án của Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Thưa quý vị, từ tối qua ngày 9 tháng 9 đến sáng nay ngày 10 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã có mưa to đến rất to kèm theo lốc và sét. Theo thống kê sơ bộ cho thấy là thiên tai đã khiến.
Ba người chết và một người bị thương. Còn tại Tuyên Quang thì mưa lũ cũng đã làm.
Ba người tử vong, 29 ngôi nhà bị đổ sập, hơn 52 hectare lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Ngoài ra mưa lớn cũng làm gần 1.100 ngôi nhà và khoảng 670 ha lúa bị ngập.
Nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt, mất điện toàn khu vực cùng với hơn 40 ô tô bị hư hỏng.
Do ngập trong nước, tính đến 16 giờ ngày hôm nay, tình hình ngập úng tại khu vực thành phố Thái Nguyên.
Đã được khắc phục, tuy nhiên mực nước trên các sông suối tại cầu Gia Bảy, hồ Núi Cốc.
Đang dâng lên nhanh xấp xỉ mức báo động 1. Dự báo đợt mưa này có khả năng kéo dài đến hết.
Ngày 12 tháng 9, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, cảnh báo rủi ro thiên tai cấp 1.
Tại Tuyên Quang, tối ngày 9 tháng 9, trong lúc đi qua cầu Tràn Minh Tiến, xã Minh Hương.
Huyện Hàm Yên, một gia đình ba người gồm anh Hoàng Văn Trinh sinh năm 1972 cùng vợ là Hoàng Thị.
Thủy sinh năm 1972 và con gái 7 tuổi trú tại thôn 8 Minh Tiến, xã Minh Hương, huyện Hàm Yên.
Đã bị nước lũ dâng cao bất ngờ cuốn trôi. Sau khi nhận được thông tin vụ việc.
Chính quyền địa phương cùng người dân đã phối hợp tìm kiếm nạn nhân.
Đến 11 giờ sáng nay mùng 10 tháng 9 đã tìm thấy thi thể của anh Trinh và chị Thủy.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hàm Yên đã đến thăm hỏi, động viên hỗ trợ gia đình nạn nhân.
10 triệu đồng và chỉ đạo các lực lượng chức năng của huyện xã tiếp tục khẩn trương tìm kiếm thi thể cháu bé.
Tàu MSC ST quốc tịch Panama xuất phát từ Singapore đến sáng nay mùng 10 tháng 9.
Khi di chuyển ngang qua khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Thì bất ngờ một thuyền viên trên tàu bị bệnh nặng dẫn đến hôn mê.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã triển khai phương án.
Ứng cứu khẩn cấp, huy động tàu cứu hộ tiếp cận và sơ cứu cho bệnh nhân.
Đến 13 giờ cùng ngày, bệnh nhân đã được đưa về Đà Nẵng.
Nhờ được cấp cứu kịp thời, tình trạng bệnh nhân bước đầu đã ổn định.
Và hiện đang tiếp tục được điều trị tại bệnh viện địa phương.
Trung tâm cũng đã phối hợp với các cơ quan ngoại giao tại địa phương.
Hoàn thành các thủ tục ngoại giao và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, Việt Nam là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do thiên tai.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Nhiều năm qua, Vương quốc Bỉ đã luôn hỗ trợ Việt Nam phòng chống và ứng phó với thiên tai.
Trong khuôn khổ các hoạt động của hợp tác phát triển của Bỉ tại Việt Nam.
Đại sứ quán Vương quốc Bỉ đã phối hợp với Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Tổ chức hội thảo Quản lý thiên tai phục vụ phát triển bền vững vào sáng ngày hôm nay.
Tại Việt Nam, ngoài tác động của mực nước biển dâng đối với môi trường ven biển và đồng bằng.
Biến đổi khí hậu cũng gây ra sạt lở và lũ quét ngày càng nhiều ở vùng núi phía Bắc và khu vực miền Trung.
Hội thảo đã đề cập tới nhiều vấn đề như tác động của biến đổi khí hậu, rủi ro thiên tai và tính dễ bị tổn thương.
Và các hành động để nâng cao năng lực, nâng cao nhận thức, tăng cường cơ sở hạ tầng.
Thời gian tới.
Các hình thức hỗ trợ sẽ có nhiều thay đổi do Việt Nam đã qua thời kỳ nhận viện trợ không hoàn lại.
Dần chủ động hơn trong việc đối phó với thiên tai.
Vương quốc Bỉ sẽ tiếp tục chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm trong một số lĩnh vực như năng lượng sạch.
Để biến đổi khí hậu không gây ra nhiều thiệt hại cho người dân và đất nước Việt Nam.
thưa quý vị thực hiện chương trình khuyến công quốc gia năm hai nghìn mười chín từ ngày mười tám tháng chín đến ngày hai mươi hai tháng chín
thưa quý vị thực hiện chương trình khuyến công quốc gia năm hai nghìn mười chín từ ngày mười tám tháng chín đến ngày hai mươi hai tháng chín
Tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long, Hà Nội.
Bộ Công Thương sẽ tổ chức chuỗi sự kiện lễ tôn vinh, trao giấy chứng nhận các sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp quốc gia.
Và triển lãm hội chợ hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu năm 2019.
Thông tin này được Bộ Công Thương công bố cho báo chí vào chiều ngày hôm nay.
Đây là lần thứ ba chương trình được tổ chức.
Ban giám khảo đã tiếp nhận 226 trên 244 hồ sơ sản phẩm, bộ sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Cấp khu vực năm 2018 được các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương lựa chọn đăng ký tham gia bình chọn cấp quốc gia năm 2019.
Qua đánh giá thực tế sản xuất tại 12 tỉnh thành phố, đại diện cho ba khu vực Bắc Trung Nam.
Ban giám khảo đã thống nhất các mức điểm áp dụng cho công tác chấm điểm bình chọn sản phẩm cấp quốc gia.
Đảm bảo công bằng đối với mỗi nhóm sản phẩm có đặc trưng thế mạnh riêng.
Đồng thời vẫn đảm bảo theo quy định chung về chất lượng, kiểu dáng.
Sản phẩm có khả năng phát triển mở rộng sản xuất, đảm bảo nhu cầu thị hiếu người tiêu dùng.
Năng lực cạnh tranh tốt, tạo được nhiều việc làm, đảm bảo thu nhập cho người lao động.
Sẽ có 110 sản phẩm tiêu biểu được lựa chọn vinh danh.
Thưa quý vị, glaucom là nhóm bệnh lý thần kinh thị giác tiến triển cấp tính hoặc mãn tính.
Hậu quả cuối cùng của glocom là mù loà vĩnh viễn và không có khả năng phục hồi.
Việc cập nhật cách điều trị mới, tân tiến trong điều trị glocom là hết sức quan trọng.
Và đây cũng là nội dung chính trong hội thảo đào tạo liên tục Glocom được Bệnh viện Mắt Hà Nội 2.
Phối hợp với Trường Đại học Y Hà Nội và các chuyên gia nhãn khoa hàng đầu của Úc tổ chức vào sáng ngày hôm nay, mùng 10 tháng 9.
Ở Việt Nam, 65% bệnh nhân bị mù hai mắt do bệnh lý glocom.
Đây là bệnh lý hết sức nguy hiểm vì bệnh chủ yếu diễn tiến âm thầm, cướp đi thị lực của người bệnh.
Bệnh glocom không thể chữa khỏi hoàn toàn.
Mục đích điều trị glocom là nhằm.
Ngăn chặn bệnh không tiếp tục gây tổn thương đầu dây thần kinh thị giác.
Người mắc bệnh glocom có thể duy trì thị lực bằng các phương pháp nội khoa hoặc ngoại khoa.
Việc cập nhật cách điều trị mới tân tiến của nước ngoài là rất cần thiết.
Góp phần thực hiện chiến lược phòng chống mù lòa Việt Nam đến năm 2020 và tầm nhìn hai nghìn ba mươi.
Tại hội thảo, các chuyên gia nhãn khoa hàng đầu đến từ Úc và các chuyên gia của Bệnh viện Mắt Hà Nội 2.
Đã cùng trao đổi những kinh nghiệm, hiệu quả của các phương pháp điều trị glocom hiện đại nhất trên thế giới.
Để áp dụng tại Việt Nam.
Nhằm nâng cao sự gắn bó đoàn kết trong nội bộ cũng như có những hành động thiết thực hơn nữa vì các nạn nhân da cam.
Ngày hôm nay tại tỉnh Hà Nam, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin 26 tỉnh thành phố và khu vực phía Bắc.
Đã tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm công tác hội năm 2015.
Hội nghị đã tập trung thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm nâng cao hiệu quả công tác, khẳng định vai trò vị thế của hội.
Trong đó nhấn mạnh vào giải pháp xây dựng, phát triển hệ thống.
Tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức hoạt động phù hợp với tình hình mới.
Bồi dưỡng nghiệp vụ và kỹ năng, kinh nghiệm công tác hội cho cán bộ.
Đa dạng hóa cách thức vận động xây dựng quỹ hội và chăm sóc giúp đỡ nạn nhân.
Ngoài việc trao đổi kinh nghiệm, hội nghị còn là dịp để cán bộ gặp gỡ, giao lưu.
Tạo sự gắn bó đoàn kết trong hệ thống tổ chức hội, chung tay vì nạn nhân chất độc da cam.
Cũng trong ngày 10 tháng 9, Sở Y tế Điện Biên tổ chức hội nghị tăng cường các biện pháp liên ngành.
Phòng chống bệnh dại. Tại hội nghị, ngoài giải pháp tăng cường kinh phí hỗ trợ mua vaccine.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cho nhân dân. Đại biểu cũng đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn cùng với ngành y tế phải xây dựng kế hoạch hoạt động liên ngành giữa thú y và y tế.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan kiểm soát tốt bệnh dại trên động vật, tăng cường tiêm vaccine phòng.
Dại trên động vật, thực hiện tốt các hoạt động chia sẻ thông tin và tình hình bệnh dại trên động.
Vật tại các địa phương. Ủy ban nhân dân cấp huyện phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Xử phạt đối với chủ vật nuôi không thực hiện tiêm vaccine phòng dại cho chó mèo.
Dịp lễ hội Thành Tuyên năm 2019 và Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lượng khách du lịch đổ về thành phố Tuyên Quang rất lớn, mật độ tham gia giao thông tăng cao.
Vì vậy mà Công an thành phố Tuyên Quang đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tập trung tuần tra.
Kiểm soát trên tất cả các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Với một lượng lớn người dân và du khách từ khắp nơi sẽ đổ về thành phố Tuyên Quang, Công an thành phố Tuyên Quang.
Đã phân công lực lượng, phân luồng giao thông, tổ chức các hoạt động nghiệp vụ nhằm bảo đảm an toàn.
Giao thông, an ninh trật tự trước, trong và sau lễ hội. Với việc tăng cường tuần tra kiểm soát của.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Hạn chế tình trạng ùn tắc tai nạn giao thông trên địa bàn sẽ giúp người dân và du khách có một mùa lễ hội an toàn và vui tươi.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã diễn ra buổi họp báo công bố.
Tân huấn luyện viên trưởng đội tuyển U19 nam quốc gia.
Theo đó, Liên đoàn bóng đá Việt Nam bổ nhiệm huấn luyện viên Philippe Troussier thay ông Hoàng Anh Tuấn.
Làm huấn luyện viên trưởng U19 Nam Quốc gia Việt Nam tham dự vòng loại U19 châu Á 2020.
Ông Philippe Troussier người Pháp từng dẫn dắt các đội tuyển Bờ Biển Nga, Nigeria, Qatar hay Maroc.
Tuy nhiên, thành tích ấn tượng nhất của ông là quãng thời gian nắm đội tuyển Nam Phi tranh tài tại World Cup 19.
Và đặc biệt là khi dẫn dắt đội tuyển Nhật Bản dự World Cup 2018.
Tài năng của huấn luyện viên Philippe Troussier đã giúp cho đội tuyển Nhật Bản.
Tạo nên lịch sử khi lần đầu tiên vượt qua vòng đấu bảng một kỳ World Cup.
Tháng 8 năm 2019, ông Philippe Troussier ký hợp đồng để đảm nhiệm vai trò là giám đốc kỹ thuật.
Của Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF.
Theo kế hoạch, huấn luyện viên Philippe Troussier sẽ triệu tập 35 cầu thủ lên đội tuyển U19 Việt Nam.
Vào ngày 12 tháng 9 tới đây.
Ông Philippe Troussier sẽ đảm nhiệm vai trò là huấn luyện viên trưởng U19 Việt Nam.
Từ tháng 9 năm 2019 đến hết tháng 11 năm 2019 với mục.
Tiêu đưa đội tuyển U19 Việt Nam giành quyền dự vòng chung kết U19 châu Á năm 2019.
Sau hơn 30 năm đổi mới, 351 tỷ USD nguồn vốn nước ngoài được đầu tư vào Việt Nam.
Đằng sau con số ấn tượng đó tồn tại những mảng tối.
Hậu quả về môi trường, công nghệ lạc hậu, thiệt hại về kinh tế.
Giải pháp cho vấn đề này.
Nghị quyết 50, lấp lỗ hổng thể chế về FDI, 22 giờ trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau hơn 30 năm đổi mới.
Việt Nam đã thu hút được hơn 351 tỷ đô la Mỹ nguồn vốn nước ngoài.
Đóng góp khoảng 22 23% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Đây là con số đầy ấn tượng trong hoạt động thu hút FDI.
Và bên cạnh những mặt tích cực thì những dự án FDI kém chất lượng.
Xuất phát từ việc thu hút FDI dàn trải mà thiếu đi sự quản lý chặt chẽ.
Đã gây ra những hậu quả không nhỏ đối với nền kinh tế và cả cuộc sống của người dân.
Với những gì đã diễn ra trong nhiều năm qua.
Thì có lẽ đã đến lúc các cơ quan quản lý cần phải nhìn nhận nghiêm túc về vấn đề này.
Tươi giàu đẹp, chứ không phải quang cảnh như thế này. Sự cố môi trường biển cách đây 3 năm tại 4 tỉnh miền Trung, hay hàng loạt các dự án đội vốn chậm tiến độ, không biết bao giờ người dân mới được hưởng lợi. Tất cả đều có một điểm chung là dự án FDI kém chất lượng, gây ra những hậu quả nghiêm trọng về môi trường và thiệt hại cho nền kinh tế. Trong 30 năm qua thì vì tình hình kinh tế lúc đầu rất khó khăn.
Và chúng ta cần phải có đầu tư nước ngoài.
Thành ra có thể nói lúc đầu là chúng ta mời gọi đầu tư một cách nó rất là dàn trải.
Thật sự ra là thiếu một chính sách để lại những cái hậu quả rất lớn.
Hậu quả về môi trường, hậu quả về vấn đề công nghiệp lạc hậu.
Mình nhận từ các nước ngoài.
Bên cạnh đó, tình trạng chuyển giá ở các doanh nghiệp.
Nhất là doanh nghiệp nước ngoài đang ngày càng phổ biến.
Năm 2018, Kiểm toán nhà nước đã truy thu ngân sách hàng chục nghìn tỷ đồng.
Gần đây, tình hình thương mại Mỹ-Trung diễn biến căng thẳng.
Đã phát sinh hiện tượng đầu tư núp bóng tại Việt Nam.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan.
Ba mặt hàng của Trung Quốc xuất khẩu sang Hoa Kỳ, Canada, EU.
Đang bị cơ quan chức năng theo dõi vì sử dụng Việt Nam làm nước xuất khẩu để lẩn tránh thuế.
Siết chặt cái hoạt động cấp giấy chứng nhận xuất xứ.
Đồng thời là kiểm tra kỹ.
Những hoạt động xuất khẩu, nhập khẩu mà có dấu hiệu vi phạm.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng phối hợp với các cơ quan của các nước đối tác.
Trong việc điều tra, thẩm tra những doanh nghiệp mà có dấu hiệu vi phạm.
Tất cả những hiện tượng đó là những hiện tượng rất không lành mạnh.
Và tạo ra một cái sự cạnh tranh là về mặt là trốn thuế, lậu thuế.
Và tạo ra những cái lợi nhuận ảo.
Mà các nhà đầu tư nước ngoài.
Có thể thu được rất lớn.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới biến động phức tạp và khó lường.
Ngày 20 tháng 8, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 50.
Trong đó nêu rõ, nguyên nhân của tình trạng trên là do.
Thể chế chính sách về đầu tư nước ngoài.
Chưa theo kịp với những vấn đề phát sinh mới.
Lỗ hổng về thể chế đã tạo cơ hội cho những hoạt động đầu tư FDI.
Không chân chính tồn tại nhiều năm qua.
Tài nguyên bị bào mòn, ngân sách bị thất thoát.
Đảng và nhà nước ta đã không thể làm ngơ trước thực tế này.
Khi nghĩ về viễn cảnh đất nước trong tương lai.
Bộ Chính trị vừa ban hành nghị quyết số 50 về hoàn thiện.
Thể chế chính sách nâng cao chất lượng.
Hiệu quả đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Nghị quyết này được coi là cửa tử với những dự án FDI kém chất lượng.
Và thay vào đó, cánh cửa sẽ rộng mở với những dự án FDI công nghệ cao.
Chất lượng cao và hướng tới sự phát triển bền vững.
Chính vì những yêu cầu khắt khe được đề cập trong nghị quyết.
Mà nhiều chuyên gia và doanh nghiệp đánh giá.
Nghị quyết 50 sẽ mở ra kỷ nguyên mới trong thu hút đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Nghị quyết 50 nêu rõ, trong thời gian tới sẽ nâng cao các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật về sản phẩm, bảo vệ môi trường, tài nguyên và tiết kiệm năng lượng.
Phù hợp với tiêu chuẩn của khu vực và thế giới.
Thì tôi cho là đây là một nghị quyết tương đối toàn diện.
Và chắc chắn để tạo tiền đề cho cái phát triển đầu tư nước ngoài.
Theo cái định hướng mới, có chất lượng hơn, có hiệu quả hơn.
Để thu hút FDI, không tránh khỏi thực tế.
Các địa phương đã tạo thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp nước ngoài đến mức.
Vượt khỏi khung pháp lý như giảm tiền thuê đất, miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hay chấp nhận những việc làm ảnh hưởng đến môi trường sinh thái và cuộc sống của người dân.
Chính vì vậy, Nghị quyết 50 sẽ thắt chặt trong việc sàng lọc.
Lựa chọn các dự án đầu tư công nghệ cao, không chấp nhận đánh đổi những giá trị bền vững khác.

Giá trị gia tăng cao, nó có tính lan tỏa.
Và có cái ứng dụng công nghệ cao để hướng tới cái việc bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Chúng ta có rà soát để tránh sự chồng chéo pháp luật.
Làm sao mà luật pháp nó đi vào cuộc sống một cách thuận lợi, bảo đảm tính thực thi.
Đồng thời, nghị quyết yêu cầu phải tăng cường giám sát, nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Và các cá nhân tổ chức tham gia thẩm định dự án FDI.
Muốn như vậy thì phải quy trách nhiệm của người đứng đầu.
Người nào ký cái quyết định về đầu tư, người đó phải chịu trách nhiệm về cái hiệu quả hành chính.
Hiệu quả kinh tế của dự án đó.
Theo tinh thần của nghị quyết, những dự án FDI không thực hiện đúng cam kết với Việt Nam.
Sẽ không được hưởng ưu đãi đầu tư.
Kiên quyết để thu hút nguồn vốn FDI cao hơn, chất lượng hơn.
Điều đó sẽ nâng cao hiệu quả môi trường kinh doanh của Việt Nam trong mắt các nhà đầu tư nước ngoài.
Cũng là việc cần phải làm vì lợi ích lâu dài của đất nước.
Thưa quý vị, hy vọng rằng là đúng như các chuyên gia và doanh nghiệp nhận định.
Thì nghị quyết 50 sẽ thực sự mở ra kỷ nguyên mới trong thu hút đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Đưa những dự án FDI tại Việt Nam trong tương lai hướng đến công nghệ cao.
Chất lượng cao và song hành cùng với sự phát triển bền vững của đất nước.
Đến đây thì phần tin trong nước cũng xin phép được dừng lại.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục chương trình Thời sự 22 h ngày hôm nay.
Với những thông tin quốc tế đầy hấp dẫn với phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền.
Vâng, xin mời chị.
Vâng, xin cảm ơn chị Thúy Quỳnh.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu chương trình là những thông tin sẽ có trong chương trình tối nay.
Quốc hội Anh tạm dừng hoạt động.
Phản ứng của các nước về vụ phóng vật thể bay mới nhất của Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc công du Đông Nam Á, hiện thực hóa tầm nhìn hướng Nam mới.
Mở đầu bản tin là một thông tin liên quan đến tiến trình Brexit.
quốc hội anh vừa chính thức bước vào khoảng thời gian tối nay
Bước vào khoảng thời gian tạm dừng hoạt động kéo dài gần 5 tuần.
Ngay sau khi tiếp tục bác đề xuất bầu cử sớm của Thủ tướng Boris Johnson.
Trong phiên họp trước khi tạm dừng hoạt động, một số nghị sĩ thuộc công đảng đối lập.
Đã cầm theo những biểu ngữ và hô vang khẩu hiệu phản đối các nghị sĩ đảng bảo thủ cầm quyền.
Về việc tạm dừng hoạt động quốc hội.
Theo kế hoạch, Quốc hội Anh sẽ quay trở lại hoạt động sau ngày 14 tháng 10.
Tức chỉ hơn 2 tuần trước thời điểm Anh rời khỏi Liên minh châu Âu vào ngày 31 tháng 10.
Trong phiên làm việc cùng ngày trước đó, Hạ viện Anh đã thông qua dự luật.
Theo đó, chính phủ sẽ phải trì hoãn Brexit tới năm 2020 nếu không đạt được thỏa thuận với EU.
Đồng thời bác đề xuất bầu cử sớm của Thủ tướng Johnson.
Trước tình hình này, Thủ tướng Anh khẳng định sẽ tăng cường sức ép.
Để đạt được một thỏa thuận Brexit mới với EU và kiên quyết không trì hoãn Brexit.
Chưa đầy một ngày sau khi vừa ngỏ ý nối lại đàm phán hạt nhân với Mỹ.
Sáng sớm ngày hôm nay, Triều Tiên đã lại tiếp tục phóng các vật thể bay ra vùng biển phía đông.
Trong chuỗi động thái được đánh giá là nhằm gia tăng sức ép đối với cộng đồng quốc tế.
Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc đã phải tiến hành họp khẩn cấp ngay sau vụ phóng này.
Trong khi Nhật Bản và Mỹ cho biết đã nhận được thông tin và đang theo dõi sát sao.
Ủy ban Thường trực của Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc đã tổ chức hội nghị trực tuyến sáng nay.
Dưới sự chủ trì của ông Chung Eui-yong, người đứng đầu Văn phòng An ninh Quốc gia thuộc phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Seoul quan ngại sâu sắc về việc Bình Nhưỡng đang tiếp tục phóng các vật thể tầm ngắn từ tháng 5 vừa qua.
Và đang xem xét lại tổng thể các điều kiện an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Cùng ngày, giới chức Mỹ xác nhận đã nhận được các báo cáo về vụ phóng mới của Triều Tiên.
Và đang theo dõi tình hình cùng các đồng minh trong khu vực.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết đang tiến hành phân tích chủng loại và tầm bay của các vật thể vừa được Triều Tiên phóng đi.
Truyền thông Nhật Bản đánh giá vụ phóng mới nhất của Triều Tiên có thể vi phạm các nghị quyết của Liên Hợp Quốc cấm Bình Nhưỡng sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo.
Hôm nay, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã hối thúc tất cả quốc gia tham gia ký kết Hiệp ước cấm thử nghiệm hạt nhân toàn diện, chính thức phê chuẩn văn kiện này.
Việc thông qua hiệp ước cấm thử hạt nhân nhằm đảm bảo ngăn chặn tất cả các vụ thử hạt nhân vì mục đích quân sự cũng như dân sự.
Theo người đứng đầu Liên Hợp Quốc, mọi hoạt động thử nghiệm hạt nhân đều không thể chấp nhận được trong thời đại hiện nay.
Hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện là một trong những hiệp ước đa phương được ủng hộ nhiều nhất khi có tới 184 quốc gia ký kết và 168 quốc gia phê chuẩn.
Tuy nhiên, hiệp ước vẫn chưa có hiệu lực do hiện còn 8 trong số 44 quốc gia then chốt vẫn chưa chính thức phê chuẩn.
Mogherini đưa ra tại cuộc họp Hội đồng chung Cuba-EU lần thứ hai diễn ra tại La Habana.
Đồng thời, bà cũng lên tiếng chỉ trích các biện pháp trừng phạt của Mỹ đối với quốc đảo Caribe.
Động thái trên của EU là bước đi tiếp theo nhằm tăng cường quan hệ với quốc gia này.
Sau khi EU dỡ bỏ hoàn toàn các lệnh trừng phạt và tiến hành đàm phán thỏa thuận với La Habana từ năm 2000.
Đường ống dẫn dầu xuyên biên giới đầu tiên của Nam Á vừa được Ấn Độ và Nepal khai trương trong ngày hôm nay.
Dự án này được xem là một phần trong các nỗ lực của Ấn Độ nhằm tăng cường ảnh hưởng tại Nepal.
Đường ống dài 69 km có công suất 2 triệu tấn một năm này sẽ vận chuyển dầu từ Motihari thuộc bang Bihar.
Miền đông Ấn Độ đến Amlekhgunj ở Nepal, giúp Nepal tiết kiệm khoảng 8,7 triệu đô la Mỹ một năm phí vận chuyển.
Đường ống dẫn dầu này do công ty quốc doanh Ấn Độ IOC phối hợp phát triển cùng công ty dầu mỏ Nepal.
Thủ tướng Ấn Độ ca ngợi việc dự án này được hoàn thành 15 tháng trước thời hạn.
Trong khi đó, Thủ tướng Sharma Oli nhận định đường ống này là minh chứng tiêu biểu về sự kết nối trong lĩnh vực thương mại và quá cảnh giữa Nepal và Ấn Độ.
Hai quốc gia có đường biên giới chung dài 1.751 km.
Hôm nay, Thái Lan đã bắt đầu áp dụng bao bì không có logo thương hiệu cho các sản phẩm thuốc lá.
Trở thành quốc gia đầu tiên ở châu Á ban hành biện pháp được cho là mang lại hiệu quả trong việc giảm tỷ lệ hút thuốc lá.
Các sản phẩm thuốc lá được đóng gói trong bao bì đơn giản đã chính thức được bày bán tại các cửa hàng.
Tại Thái Lan, các chủ thể kinh doanh có thời hạn cho đến ngày 8 tháng 12 phải loại bỏ các sản phẩm thuốc lá đóng gói trong bao bì cũ.
Nếu không sẽ chịu mức phạt tới 1.300 đô la Mỹ.
Tiêu chuẩn đóng gói thuốc lá mới gồm hình ảnh cảnh báo về tác động của thuốc lá với sức khỏe và tên thương hiệu không có logo.
Được viết bằng phông chữ đơn giản.
Theo Liên minh Kiểm soát Thuốc lá Đông Nam Á, kiểu chữ đơn điệu giống nhau in trên bao thuốc lá ở dưới hình ảnh.
Về các bệnh do hút thuốc lá gây ra sẽ khiến sản phẩm ít hấp dẫn hơn với người mua.
Thưa quý vị, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa kết thúc chuyến công du kéo dài gần một tuần tới ba nước ASEAN gồm Thái Lan, Myanmar và Lào.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của một tổng thống Hàn Quốc tới Thái Lan và Myanmar kể từ năm 2000.
Và là chuyến thăm đầu tiên tới Lào sau 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Nhìn lại chặng đường từ năm 1989 khi Hàn Quốc trở thành đối tác của ASEAN.
Có thể thấy, hai bên đã ghi nhận những kết quả tích cực đạt được trong việc triển khai nhiều hoạt động hợp tác ASEAN Hàn Quốc.
Trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế và thương mại đầu tư. Hiện ASEAN là đối tác thương mại lớn thứ hai của.
Hàn Quốc. Hàn Quốc là đối tác thương mại và nhà đầu tư trực tiếp FDI lớn thứ năm của ASEAN.
Theo số liệu thống kê năm 2018, kim ngạch thương mại ASEAN Hàn Quốc đạt hơn 160 tỷ đô la Mỹ.
Tổng vốn FDI vào ASEAN là 5,3 tỷ đô la Mỹ.
Thông qua các khuôn khổ hợp tác như Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN Hàn Quốc AFFTA và kế hoạch hành động.
hàn quốc với các nhà đầu tư trực tiếp fdi lớn thứ năm của asean

các nước asean đang phấn đấu đạt mục tiêu hai trăm linh tỷ usd giá trị tổng kim ngạch thương mại hai triệu vào năm hai nghìn hai mươi
Bên cạnh đó, ASEAN còn là nơi thu hút nhiều khách du lịch từ Hàn Quốc với lượng du khách giữa hai bên vượt 10 triệu lượt người vào năm 2000.
Với chuyến thăm này, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã công bố chính sách hướng Nam mới.
Một trong những sáng kiến về đối ngoại quan trọng nhằm mở rộng hợp tác và ngoại giao và kinh tế giữa Seoul với các nước láng giềng châu Á, mà trọng tâm là ASEAN.
Điều này cho thấy chính quyền Tổng thống Moon Jae-in rất coi trọng vai trò của ASEAN, đặc biệt khi năm nay là kỷ niệm 30 năm quan hệ đối ngoại ASEAN-Hàn Quốc.
Trọng tâm của chuyến thăm lần này của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in là chiến lược tầm nhìn Mekong.
Theo đó sẽ tăng cường quan hệ đối tác chặt chẽ với các quốc gia thuộc khu vực sông Mekong nhằm hướng tới mục tiêu cùng nhau thịnh vượng.
Toàn bộ thế giới hiện đang chú ý đến sự phát triển của khu vực sông Mekong.
Hàn Quốc hy vọng sẽ cùng phát triển thịnh vượng với các nước thuộc khu vực sông Mekong và hy vọng phép màu của sông Hàn sẽ dẫn đến phép màu của sông Mekong.
Chiến lược tầm nhìn Mekong nhằm hướng tới mục tiêu cùng nhau thịnh vượng, bao gồm ba trụ cột.
Sự thịnh vượng dựa trên kinh nghiệm chia sẻ, tăng trưởng bền vững, hòa bình và cùng thịnh vượng.
Chuyến thăm của Tổng thống Hàn Quốc kết thúc vào ngày 6 tháng 9.
Thời điểm mà theo giới chuyên gia là rất cần thiết khi cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung đang gây hoang mang trên toàn thế giới.
Chuyến thăm là dấu hiệu cho thấy định hướng chính sách châu Á của Hàn Quốc đang được mở rộng.
Từ quan điểm của ASEAN, Hàn Quốc rõ ràng dễ chấp nhận hơn so với Washington hay Bắc Kinh.
Việc hợp tác với Seoul sẽ mang đến cho ASEAN một bước đệm và đòn bẩy chống lại cuộc cạnh tranh quyền lực giữa các cường quốc.
Dù đóng góp của Hàn Quốc cho khu vực chưa phải quá lớn.
Song giới quan sát nhận định Seoul sẽ giữ vai trò tương đương Tokyo với tư cách đối tác phát triển đáng tin cậy.
Ở Đông Nam Á. Điều thú vị là Seoul vừa ít ủng hộ Mỹ, vừa ít phản đối Trung Quốc hơn so với Tokyo.
Vì thế Seoul có giọng điệu trung lập hơn khi đề cập tới cuộc cạnh tranh quyền lực giữa các siêu cường.
Và có thể được nhìn nhận như một đối tác thoải mái của ASEAN.
Dù vậy, sự quan tâm của Hàn Quốc dành cho Đông Nam Á không hẳn nằm ngoài mục đích chính trị.
Chính sách của Hàn Quốc đối với Triều Tiên luôn đối diện với nguy cơ bị tác động.
bởi các cường quốc của hàn quốc
Vì thế họ cần một đối tác đáng tin cậy trong tiến trình hòa bình.
ASEAN hoàn toàn có tiềm năng đóng góp cho cái gọi là tiến trình Moon Jae-in trên bán đảo Triều Tiên.
Rõ ràng, chuyến thăm ba nước ASEAN của Tổng thống Hàn Quốc đã hiện thực hóa tầm nhìn tham vọng của nước này.
Nhằm thiết lập một vị trí vững chắc trong khu vực ASEAN.
Có thể nói, Hàn Quốc đang theo đuổi mối quan hệ đối tác cùng có lợi và cùng thịnh vượng với ASEAN.
Chuyến công du của Tổng thống Moon Jae.
chuyến công du của tổng thống moon jae in tới ba nước asean lần này với những kết quả tốt đẹp
Được cho là đã hiện thực hóa tầm nhìn tham vọng của Hàn Quốc thiết lập một vị trí vững chắc trong khu vực ASEAN.
Thông qua chính sách hướng Nam mới, thúc đẩy vai trò và tầm ảnh hưởng của Seoul tại các nước Đông Nam Á.
Theo một cách thức bền vững và toàn diện.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT tối nay của chúng tôi.